Lái xe bỏ chạy rồi đến công an quận Hà Đông đầu thú. Liên quan đến hàng loạt sai phạm của công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Bưởi vào chiều ngày.
Bộ phận quản lý theo dõi các điều kiện về an toàn giao thông không thực hiện đầy đủ các nhiệm vụ theo quy định, không cập nhật đầy đủ chính xác lý lịch phương tiện, lý lịch hành nghề của lái xe.
Thuê xe ô tô rồi mang đi cầm cố lấy tiền tiêu xài, Phạm Công Hùng trú tại xã Quốc Tuấn, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương vừa bị công an tỉnh Hải Dương ra quyết định khởi tố về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ngày 13 tháng 4 năm 2000.
Phạm Công Hùng đến nhà anh Nguyễn Văn Đê ở xã Thanh Hải, huyện Thanh Hà, thuê một xe ô tô Mitsubishi Triton trong thời gian 7 ngày.
Ngày 14 tháng 4, đối tượng chạy xe sang địa bàn huyện Nam Sách rồi cầm cố xe lấy số tiền 190 triệu đồng.
Sau đó biết xe ô tô đã bị Hùng mang đi cầm cố, anh Đê đã làm đơn trình báo cơ quan công an.
Giá trị tài sản bị chiếm đoạt là khoảng 610 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh tiếp tục điều tra làm rõ.
Đột nhập vào cửa hàng điện thoại bê cả két sắt mang đi.
Trần Văn Anh chú tại huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình và Phùng Tiến Vĩ chú tại huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc bắt giữ về tội trộm cắp tài sản.
Vào khoảng 2 giờ sáng ngày 11 tháng 9 năm 2023.
Hai đối tượng đi từ huyện Quế Võ, Bắc Ninh đến thành phố Vĩnh Yên.
Dùng kim cắt khóa cửa của một cửa hàng điện thoại, đột nhập vào bên trong trộm cắp 7 điện thoại di động.
10 màn hình điện thoại, một két sắt.
Hai đối tượng dùng dụng cụ phá kết lấy toàn bộ tài sản bên trong gồm 9 chỉ vàng, 5 triệu đồng.
Các đối tượng đã mang toàn bộ tài sản trộm cắp đi bán được hơn 40 triệu đồng và đã chi tiêu cá nhân hết.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, ngày 28 tháng 10 năm 2023.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên đã bắt giữ được hai đối tượng.
Trên địa bàn Hà Tĩnh xảy ra mưa lớn khiến cho nhiều địa phương bị ngập lụt.
Đặc biệt là tại huyện Hương Khê, mưa lũ đã làm một người chết, một người mất tích.
Chính quyền địa phương đang khẩn trương làm các phương án để đảm bảo an toàn tuyệt đối cho người dân.
Cũng như là giảm thiểu tối đa về thiệt hại.
Tại xã Hòa Hải, huyện Hương Khê, lượng mưa lớn từ chiều tối ngày 28 cho đến ngày 30 tháng 10.
Đã khiến đập tắt thuộc thôn 9 bị vỡ, cuốn trôi nhiều cây trồng hoa màu của người dân.
Mưa lớn khiến tuyến đường Hồ Chí Minh đoạn qua địa phận huyện Hương Khê, Hà Tĩnh bị ngập sâu.
Cuốn trôi xe máy của người dân.
Lực lượng chức năng đã bố trí người chốt chặn ở các vị trí, đặt biển cảnh báo các phương tiện.
Tại đường huyện lộ 4 hay còn gọi là đường Phúc Trạch, Hương Liên đang bị sạt lở nghiêm trọng.
Gây cản trở giao thông.
Mưa lớn cũng đã gây ngập lụt tại nhiều địa bàn huyện Can Lộc, Hà Tĩnh.
Theo thống kê sơ bộ cho thấy nước đã tràn vào nhà của gần 200 hộ dân.
Để ứng phó với tình hình mưa lũ, hơn 4.000 học sinh của huyện Hương Khê đã được cho nghỉ học.